Trước tình trạng người điều khiển ô tô lưu thông vào đường cấm, giờ cấm tại tuyến Võ Văn Kiệt.
Đoạn ra vừa khỏi đường hầm sông Sài Gòn hướng từ thành phố Thủ Đức về quận 1 liên tục diễn ra.
Và phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã lập chốt kiểm tra, xử lý đối với các trường hợp vi phạm để đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Nhằm tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kéo giảm ủng tắc giao thông.
Tp hcm đã lắp biển cấm ô tô lưu thông, dừng và đổ xe trên đường Võ Văn Kiệt.
Tại khu vực đầu hầm sông Sài Gòn, quận 1 từ 6 giờ đến 22 giờ.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, không ít xe ô tô khi vừa ra khỏi hầm vượt sông Sài Gòn.
Vẫn vô tư rẽ phải vào làn đường dành cho xe máy.
Và khi bị xử lý thì hầu hết lái xe vi phạm đều biện hộ cho sai phạm của mình.
nhưng hôm nay là mình không biết là mình đi vào khí con mua bóng đèn

Không biết là mình đi vào ký con.
Mua bóng đèn. Đấy, bóng đèn lanh tép. Đúng rồi, nhưng mà ở đây nó đã cấm. Mình biết, mình biết lỗi, xin lỗi. rồi, Cấm cũng lâu rồi. Rồi mình thôi thông cảm cho mình cái vì mình thực ra mình lần này là lần đầu tiên mình vi phạm.
Giống như bao nhiêu người vi phạm đó thì không biết họ ý kiến sao chứ tôi.
Tôi ý kiến là cái vấn đề này, đây quẹo đây là để vào cái đường này, cái khu trong này là.
Chúng tôi đi là theo cái Google nó chỉ rồi khách người ta muốn quẹo ở đây.
Thì bây giờ phải có lối đây quẹo.
Chứ làm giải pháp như nào thì do là cơ quan chức năng làm.
Chỉ trong 2 giờ đồng hồ kiểm tra, lực lượng chức năng đã phạt 20 lượt phương tiện ô tô, xe tải đi nhầm vào đường.
Với lỗi chạy xe vào làn đường cấm, tài xế sẽ chịu mức phạt trung bình là 1.500.000 đồng.
Và tước bằng lái xe trong 2 tháng.
Để tránh ủng tắc do ô tô lưu thông vào đường cấm ở đầu đường hầm sông Sài Gòn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã và sẽ tiếp tục thường xuyên chốt chặn, tuyên truyền và xử phạt các hành vi vi phạm.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa có đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị lên Trung ương.
Điều chỉnh một số thông tư quy định liên quan đến giáo dục tại tp hcm.
Và đây là nội dung được Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm nêu ra tại buổi làm việc.
Với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vào chiều nay, 11 tháng 3.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm kiến nghị Bộ Giáo dục Đào tạo điều chỉnh các quy định liên quan đến trường mầm non.
Về diện tích đất trên một trẻ tối thiểu của.
Trường mầm non 10 mười hai m hai không phù hợp với tình hình tp hcm.
Sở kiến nghị giữ nguyên mức 8 m hai trên một trẻ.
Kiến nghị Bộ Tài chính điều chỉnh thông tư số 36 năm 2000.
Về hướng dẫn việc lập dự toán quản lý sử dụng và quyết toán kinh phí.
Dành cho công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức.
Trong đó có quy định không chi kinh phí đào tạo bồi dưỡng đối với viên chức.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng đề nghị Bộ Giáo dục Đào tạo sớm phối hợp.
Tháo gỡ khó khăn về kinh phí tập huấn bồi dưỡng giáo viên.
theo chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn mười chín
Đối với Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo cũng kiến nghị.
Sớm giải quyết chế độ hỗ trợ cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
Các cơ sở giáo dục mầm non giữ trẻ ngoài giờ cho con công nhân.
Tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Bên cạnh đó, chỉ đạo tháo gỡ vướng mắt về tuyển dụng nhân viên y tế.
Và kế toán trường học.
Ngoài ra, tháo gỡ khó khăn trong quá trình triển khai chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Như chỉ đạo thành phố Thủ Đức và các quận quyện chưa xây dựng kế hoạch.
Phải quan tâm xây dựng và triển khai kế hoạch thực hiện chỉ tiêu 300 phòng học.
Trên một vạn dân trong độ tuổi đi học với lộ trình và các giải pháp cụ thể.